Đến nay cả nước đã có 99% số xã bệnh dịch tả lợn châu Phi đã qua 30 ngày.
Trong đó có 41 tỉnh thành phố đủ điều kiện công bố hết dịch.
Hiện cả nước chỉ còn 106 xã, chiếm 1% tổng số xã có dịch thuộc 22 tỉnh thành phố dịch chưa qua 30 ngày.
Đây là những điều kiện thuận lợi để đẩy nhanh việc tái đàn, tăng đàn lợn, đáp ứng nhu cầu thực phẩm trong nước.
Trong gần 3 tháng qua, các ổ dịch tả lợn châu Phi chỉ xảy ra tại các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Không áp dụng hoặc có áp dụng nhưng chưa bảo đảm yêu cầu vệ sinh phòng dịch, an toàn sinh học.
Từ đầu năm đến nay, cả nước chỉ phát sinh thêm 24 ổ dịch tả lợn châu Phi, làm 20.177 con lợn buộc phải tiêu hủy.
Tính đến ngày 26 tháng 3, cả nước không phát sinh ổ dịch tả lợn châu Phi mới.
Đây là điều kiện thuận lợi để công bố hết dịch.
Để tổ chức tái đàn, tăng đàn lợn.
năm nay chúng ta sẽ phấn đấu để đạt ba chín triệu tấn thi đoạn
Tăng đàn trong các cái tháng tiếp theo của năm 2020. Năm nay chúng ta sẽ phấn đấu để đạt 3,9 triệu tấn thịt lợn, tăng hơn so với năm 2019 là 10.
Hiện tổng đàn lợn của cả nước đạt gần 24 triệu con, bằng khoảng 74% so với tổng đàn lợn trước khi có bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Bên cạnh đó, năng lực chăn nuôi hiện nay rất cao, cơ sở vật chất chuồng trại vẫn còn.
Trong quá trình chống dịch đã hình thành được các mô hình chăn nuôi an toàn sinh học.
Có thể nhân rộng trong điều kiện sản xuất ở trang trại.
Gia trại là những điều kiện thuận lợi để các trang trại, gia trại có thể tổ chức tái đàn, tăng đàn thành công.